Kính thưa quý vị, nhằm hỗ trợ cho gia đình công nhân ở các tỉnh miền Trung.
Và đang lao động tại các khu công nghiệp, khu chế xuất tại tp hcm.
Có một cái Tết sum vầy và trọn vẹn, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng công đoàn các khu chế xuất công nghiệp thành phố đã trao những tấm vé tàu.
Cũng như là Tết để tổ chức buổi lễ tiễn gia đình các công nhân về quê ăn Tết.
Quý Mão năm 2023 trên chuyến tàu mùa xuân tại ga Sài Gòn.
Từ tỉnh Nghệ An vào tp hcm, chị Ngô Thúy Loan và chồng.
Cùng làm công nhân cho một công ty tại khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Đồng lương công nhân ít ỏi, lại ở trọ và nuôi con nhỏ.
Nên suốt 5 năm qua, gia đình nhỏ của chị không đủ điều kiện đưa cháu về thăm ông bà.
Năm nay vợ chồng chị đã vô cùng bất ngờ khi là một trong 120 hộ gia đình.
Được công đoàn các khu chế xuất, khu công nghiệp và Liên đoàn Lao động tp hcm.
Trao tặng vé tàu và quà về quê ăn Tết.
Được cái tấm vé này cũng là một cái ý nghĩa rất là lớn vì cái thực ra mà.
Nhà trọ với lại đi làm công nhân.
Rồi nuôi con ăn học ở đây cũng khá là tốn kém.
Nên cái số tiền đó cũng đối với gia đình em cũng là một số tiền cũng khá là lớn.
Nên khi mà được nhận cái tấm vé từ công đoàn công ty á.
Thì em cũng rất là vui.
Dù mỗi người một quê hương khác nhau.
Thế nhưng điểm chung của họ là còn khó khăn.
Và khao khát.
Được về thăm gia đình người thân.
Sau những năm tháng xa quê lao động vất vả.
Trước giờ lên tàu, ai ai cũng nghĩ tới một cảm xúc.
Chỉ trong ngày mai thôi, họ sẽ được đoàn tụ cùng gia đình.
Để về quê, đường nhà xa đi về quê để ăn Tết là một chi phí lớn.
Nên là cái hoàn cảnh nó khó khăn, nó khó về lắm.
Nên là nhờ chương trình chuyến tàu mùa xuân này.
Đã ủng hộ cho gia đình mình mấy năm rồi mới về quê một lần.
Năm ngoái là dịch bệnh thì không có công việc gì.
Cũng là một năm khó khăn rồi.
Năm nay thì công ty cũng gặp nhiều khó khăn trong các đơn hàng về đó.
Nên là việc tăng ca rồi cũng không được ổn định thường xuyên.
Cũng có khi là làm hành chánh 8 tiếng không mà chúng có tăng ca.
Không ngờ gặp được cái chương trình này rồi được hỗ trợ.
Thì cảm giác là rất vui.
Bây giờ em chỉ cảm thấy là nao nức, nô nức muốn về gặp cha mẹ em.
Vì cũng lâu lắm rồi em chưa được về quê nhà.
Chuyến xe nghĩa tình, chuyến tàu mùa xuân.
Là những chương trình đã được Liên đoàn Lao động Tp hcm liên tục thực hiện suốt 15 năm qua.
Và trước dịp Tết Nguyên đáng.
Năm nay, chương trình đã dành tặng 120 phần quà cho 120 hộ gia đình công nhân.
Với gần 400 tấm vé tàu từ tp hcm về các tỉnh thành miền Trung.
Những người lao động đang bị ảnh hưởng trực tiếp do giảm cái việc làm.
Thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phấn đấu sẽ tiến hành chăm lo cho khoảng 1 triệu người lao động.
Với một cái suất là 500.000 đồng một cái người.
Bằng cái tiền mặt để chuyển trực tiếp cho người lao động.
Tôi hy vọng rằng với nỗ lực của cả hệ thống tổ chức công đoàn.
Từ nguồn tài chính tổ chức công đoàn.
Sẽ có một cái sự chia sẻ nhỏ dành cho cái đối tượng đặc biệt khó khăn này.
Và tham mưu để lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo của Tổng Liên đoàn.
Trực tiếp đến các địa phương để động viên cho người lao động vượt qua khó khăn.
Và thăm hỏi, để trao phần quà cho những người lao động ấy.
Như một cái thêm một động lực tinh thần để cho người lao động vượt qua khó khăn.
Những tấm vé nghĩa tình dành cho công nhân về quê ăn Tết.
Dù giá trị không quá lớn, nhưng đó là những món quà nghĩa tình sâu sắc.
Của tổ chức công đoàn thành phố dành tặng cho công nhân.
Tặng cho những người xa quê đến đóng góp cho phát triển kinh tế.
Tp hcm nói riêng và cả nước nói chung.